Sau 10 tháng tạm ngừng thi công vì nhiều lý do, mới đây dự án chống ngập do triều cường.
Có kinh phí gần 10.000 tỷ đồng tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức tái khởi động trở lại.
Ba cống ngăn triều tại Tân Thuận, Bến Nghé và Phú Định là những hạng mục được khởi động sớm nhất.
Đến nay, toàn bộ dự án chống ngập đã hoàn thành khoảng 72% khối lượng.
Dự kiến từ nay đến cuối tháng 6 năm 2019, khi các địa phương bàn giao đúng mặt bằng.
Chủ đầu tư sẽ đẩy nhanh tiến độ thi công, nỗ lực đưa dự án về đích trong quý 1 năm 2025.
Trước tiên, trong tháng 10 sẽ hoàn thành các cống Phú Xuân, Cây Khô.
Trước đó, dự án chống ngập gần 10.000 tỷ đồng tại Thành phố Hồ Chí Minh đã phải tạm dừng thi công.
Do vướng mắc về việc giải ngân vốn vay, vật liệu thi công, chi phí và khâu giải phóng mặt bằng.
Sau khi chính quyền thành phố vào cuộc chỉ đạo quyết liệt giúp dự án tái khởi động trở lại.
Mục tiêu của dự án là giúp Thành phố Hồ Chí Minh chủ động ứng phó với tình trạng úng ngập trong đô thị.
và thích nghi với biến đổi khí hậu hiện nay.